Ngày 11 tháng 2, Bộ Chính trị đã ra nghị quyết số 55 về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam.
đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Nghị quyết 55 nêu quan điểm khuyến khích và tạo mọi điều kiện thuận lợi để các thành phần kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế tư nhân tham gia phát triển năng lượng, cần xóa bỏ mọi độc quyền.
Giao cản bất hợp lý trong sử dụng cơ sở vật chất và dịch vụ hạ tầng năng lượng.
Có cơ chế chính sách đầu tư xây dựng hệ thống truyền tải điện.
Tách bạch với độc quyền nhà nước về truyền tài điện.
Với quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, tầm nhìn và giải pháp này của Bộ Chính trị.
Nghiên cứu xây dựng chính sách cơ chế để thu hút các nhà đầu tư tư nhân phát triển hạ tầng năng lượng quốc gia.
Là vấn đề đang được đặt ra hiện nay.
Truyền tải điện là mạch máu lưu thông hệ thống điện quốc gia.
Tuy nhiên hiện nay vấn đề đấu nối, truyền tải điện đang còn hạn chế bởi hạ tầng chưa đáp ứng được nhu cầu sản xuất.
Khi mà các dự án năng lượng tái tạo đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Thậm chí nhiều dự án điện đã xong nhưng không phát hết được công suất.
Trong khi nhiều thời điểm EVN phải đổ dầu phát điện. Trong thời gian qua thì đúng là cũng có xảy ra cái hiện tượng là phải giảm phát của các nguồn năng lượng tái tạo trong cái khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận. Sở dĩ.
Như vậy là bởi vì là hiện tượng mà giảm phát thì chỉ nằm trong cục bộ ở các cái dự án.
Một vài cái dự án ở khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Bàn về vấn đề này, tại buổi tọa đàm với chủ đề đưa nghị quyết 55 của Bộ Chính trị vào cuộc sống.
Kinh tế tư nhân, đầu tư hạ tầng, phát triển năng lượng sạch.
Do báo Nhân dân điện tử tổ chức vào chiều ngày 10 tháng 7 tại Hà Nội.
Đại diện tỉnh Ninh Thuận cũng đề xuất cần phân định rõ giới hạn các dự án truyền tải.
Khi các truyền tải này.
Đấu nối với các dự án năng lượng tái tạo mới hợp lý và có lộ trình tốt hơn.

Tuy nhiên thực tế, việc thu hút tư nhân để làm đường dây truyền tải không dễ.
Vì vậy cần phải có cơ chế rõ ràng cho các nhà đầu tư và vấn đề này đang được đặt ra hiện nay.
Tư nhân và nhà nước phải gắn liền cái quyền lợi với nhau. Thì như vậy là.
Tư nhân là đầu tư, cho phép đầu tư cái nhà máy 450 MW để hưởng cái chính sách cái giá còn trong cái room.
tư nhân là đầu tư cho phép đầu tư nhà máy bốn trăm năm mươi mw để hưởng chính sách giá còn trong rùm hai